Quý vị, tình trạng học sinh vi phạm giao thông diễn ra ngày càng phổ biến tại các địa phương.
Và điều đáng nói, hành vi vi phạm của các em học sinh ngày càng nguy hiểm và liều lĩnh hơn.
Có thể gây ra tai nạn giao thông cho chính bản thân các em và những người tham gia giao thông khác.
Tại địa bàn thị xã Phú Thọ của tỉnh Phú Thọ, lực lượng công an đã vào cuộc quyết liệt với nhiều biện pháp.
Từ tuyên truyền hướng dẫn đến các biện pháp nghiệp vụ để xử lý hiệu quả tình trạng học sinh vi phạm an toàn giao thông.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Đua xe lạng lách hay bốc đầu thường được các em chế lại một số bộ phận để phục vụ cho những màn biểu diễn nguy hiểm.
Đại hội đã chọn được những đảng viên ưu tú xứng đáng, đưa ra được những quyết sách định hướng đúng đắn phù hợp trong những giai đoạn tới, đáp ứng được mong mỏi của người dân cũng như là đưa đất nước phát triển nhanh hơn, bền vững hơn.
Đặc biệt là công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng sẽ còn được phải tiến hành mạnh mẽ hơn nữa, quyết liệt hơn nữa.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào ạ?
Có lẽ một trong những cái điều nhức nhối nhất từ sau đại hội 12 của chúng ta đó là quá nhiều cái cán bộ đã bị thoái hóa.
Đảng ta đã tự phê bình trong đại hội, rõ ràng là không có nhân nhượng cái chuyện là những cái sai lầm mang tính gọi là lợi ích cá nhân, lợi ích nhóm đấy.
Và tôi hy vọng rằng cái chống tham nhũng mà Tổng Bí thư đã phát động từ trước Đại hội 12 cho đến bây giờ thì chúng ta đã thực hiện được cái điều này.
Và cái niềm tin của dân đối với cái công cuộc.
Chống lại cái bệnh tham nhũng, thậm chí bên cạnh đó còn cái là lãng phí nữa.
Thì tôi nghĩ rằng là đấy là cái thành tựu mà đại hội 13 chúng ta sẽ phải, từ đại hội 13 trở đi chúng ta sẽ phải thực hiện cho bằng được để lấy lại niềm tin của dân.
Và đó cũng là cái động lực để thúc đẩy sự phát triển của đất nước.
Nhìn lại đại hội 13 thì giáo sư đánh giá như thế nào về những đóng góp của lực lượng công an nhân dân trong cái thành công chung của đại hội ạ?
Tôi thì được một cái may mắn là cộng tác với Bộ Công an từ lâu rồi.
Từ những năm 80, C500 cho đến bây giờ thì tôi thấy rằng là cái công lao của cái lực lượng vũ trang của chúng ta nói chung, trong đó có quân đội và công an là đặc biệt lớn.
Cái xã hội ổn định được như thế này và dân được sống trong khung cảnh bình yên như thế này là có công lao lớn của công an.
bởi vì cái an toàn an ninh an toàn là một cái công lao lớn của công an
Của đất nước là có công lao của công an.
Nếu không có cái lực lượng này phát hiện sớm, ngăn chặn kịp thời những cái hành động chống phá thì cả ở trong và ngoài nước thì chúng ta sẽ không có cuộc sống bình yên như bây giờ.
Và tôi nghĩ rằng cái lực lượng công an vừa có cái trách nhiệm nhưng mà cũng có một cái vinh dự đóng góp được cái đảm bảo cho đất nước được yên bình.
Để xây dựng cuộc sống phát triển.
Trong cái thời gian tới.
Ngay sau khi bế mạc Đại hội 13 thì nghị quyết sẽ được triển khai sâu rộng trong mọi tầng lớp nhân dân.
Theo giáo sư thì để nghị quyết thực sự đi vào cuộc sống thì chúng ta sẽ cần phải có quyết tâm lớn như thế nào?
Và riêng đối với lực lượng công an nhân dân thì sẽ phải đặc biệt lưu ý những vấn đề gì ạ?
Nghị quyết thì đã đề ra khá đầy đủ.
Kể cả các cái năm cái giải pháp mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đề cập đến trong cái báo cáo tại đại hội.
thì tôi cho rằng những cái giải pháp này là đúng

Vấn đề bây giờ là làm sao để biến cái đó thành hiện thực.
Tức là cách tổ chức thực hiện.
Làm sao đó để cho mỗi người dân và mỗi một cái cơ quan là thấy được cái trách nhiệm của mình.
Bởi vì ở đây cách đảm bảo cái an ninh của Tổ quốc không phải chỉ là trách nhiệm của công an.
Mà tôi cho rằng đó là trách nhiệm của toàn dân.
Phát hiện sớm những cái âm mưu, những cái sự chống phá cả ở trong và ngoài nước.
Đảm bảo cái cuộc sống.

Và nếu như không có cái bình yên đó thì rõ ràng là chúng ta gặp rất nhiều khó khăn.
Và chúng ta đang sống trong cái thời đại mà có thể nói rằng là nhiều cái biến động rất khó lường.
Vì vậy mà trong cái giải pháp thứ năm đấy, Tổng Bí thư có nói rằng là.
Không để cho gọi là bị động và bất ngờ.
Mà muốn có không có bị động bất ngờ ấy, tức là phải có một cái tầm nhìn.
Và cái tầm nhìn đó thì phải dựa trên các cơ sở khoa học.
Để đánh giá và có cái đối sách kịp thời.
Tôi cho rằng các cái giải pháp mà đại hội nêu ra là chúng ta có thể thực hiện được.
Chỉ có điều tức là phải rất kiên quyết.
Nhất là về mặt luật pháp.
Không thể để cho một cái sơ suất nào trong cái chuyện chống phá đối với đất nước, đối với chính quyền.
Vâng, cụ thể hơn thì riêng đối với lực lượng công an nhân dân ạ.
Thì cần phải đặc biệt lưu ý những vấn đề gì thưa ông?
Đây là một cái nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Nhưng mà tôi tin rằng lực lượng công an có đủ phẩm chất, đủ năng lực để mà thực hiện cái nhiệm vụ đó.
Bởi vì cái lực lượng công an là cái lực lượng mà có thể sớm nhạy nhất, nhanh nhạy nhất, nắm bắt tình hình.
Để đề ra những cái giải pháp giúp cho Đảng thực hiện các cái bước đi của mình trong cái thời gian tới.
Lực lượng công an là lực lượng nòng cốt trong cái bảo vệ an ninh.
Nhất và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.
Vâng, xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Chuẩn với những đánh giá rất là toàn diện và sâu sắc.
Thưa quý vị, Đại hội 13 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Có nhiệm vụ kiểm đếm việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Gắn với đánh giá tổng quát quá trình đổi mới, quyết định phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ trong 5 đến 10 năm tới và tầm nhìn đến năm 2045.
Bên lề đại hội 13 của Đảng, các đại biểu nhấn mạnh nhiều nhiệm vụ giải pháp nhằm thực hiện thành công nghị quyết đại hội, tinh thần khát vọng phát triển đất nước.
Và ngay sau đại hội thì các cấp các ngành, các địa phương sẽ bắt tay xây dựng kế hoạch, đề án để tập trung chỉ đạo, triển khai thực hiện, sớm đưa nghị quyết vào cuộc sống.